Theo lịch thời vụ thì chỉ còn 5 ngày nữa là tỉnh Quảng Ngãi sẽ hoàn thành gieo xạ vụ lúa đông xuân.
Tuy nhiên đến thời điểm này thì toàn tỉnh chỉ mới xạ được gần 20.000 ha lúa, chiếm khoảng 1/2 tổng diện tích phải gieo xạ trong vụ lúa này.
Trên nhiều cánh đồng của xã Bình Long, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, do mưa nhiều ngày nên các thửa ruộng gần như đang ngập trắng trong nước.
Để chuẩn bị cho vụ đông xuân, nông dân đã chuẩn bị phân giống để gieo xạ.
Tuy nhiên, do nước quá lớn nên số giống đã chuẩn bị vẫn chưa thể xạ như kế hoạch. Giống thì cứ lồm ra cái nước lên, lên cái rồi canh lâu quá thì phải bỏ.
Theo kế hoạch vụ đông xuân này, toàn tỉnh Quảng Ngãi xuống giống trên 38.800 hectare lúa đông xuân.
Thời điểm xuống giống cuối tháng thì mưa lạnh kéo dài nên việc cải tạo đồng ruộng gặp khó khăn.
Nhiều nông dân đã tiến hành cày ải, trang sửa mặt ruộng nhưng lượng nước trên nhiều cánh đồng còn nhiều.
Thời tiết lạnh nên nhà nông gặp nhiều khó khăn.
Ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi khuyến cáo hướng dẫn nông dân lựa chọn các giống phù hợp với từng chân ruộng.
Và điều chỉnh lùi thời gian gieo xạ, tránh hư hại giống do mưa lạnh.
Đồng thời theo dõi sát thời tiết để tranh thủ lúc nắng ấm có thể xuống giống.
Bây giờ đương ngập đó mà đương hễ nước rộng rồi xuống rồi, mà hễ nước mình lên nữa thôi thì giống cũng để hư nữa, hư tiếp. Thì chứ gọi thôi. Thì chứ bây giờ mình ngâm hết rồi, mình ủ hết rồi.
Thời gian xuống giống lúa đông xuân theo lịch thời vụ của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn không còn nhiều.
Do vậy, các địa phương cần tập trung làm đất xuống giống lúa hè thu.
Bởi nếu xuống giống chậm, đến khi lúa trổ gặp bất lợi của thời tiết sẽ ảnh hưởng đến năng suất.
Đồng thời sau khi xuống giống, lúa nảy mầm cần tăng cường hơn việc giữ ấm cho lúa.